Tại Quảng Ngãi, bão số 6 đã gây mưa lớn, gió to, làm nhiều cây cối ngã đổ, nhà cửa hư hỏng, đặc biệt nhiều khu dân cư bị ngập trong nước.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ngãi.
Tại các huyện Đức Phổ, Nghĩa Hành, cơn bão số 6 đã gây ngã đổ và tốc mái nhiều ngôi nhà, các xã ven sông Vệ, sông Trà Cau, nhiều khu dân cư bị ngập nước lũ gần 1 mét.
Hàng chục nghìn hộ gia đình tại đây đang bị mất điện do ảnh hưởng của bão.
Các địa phương đang tập trung ứng phó với diễn biến của bão và hoàn lưu sau bão để bảo đảm an toàn, giảm các thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.

Còn tại Quảng Nam, ngày hôm nay các cơ quan chức năng của tỉnh đã phát thông tin kêu gọi thuyền trưởng 95 tàu cá cùng hơn 3.000 lao động đang còn hoạt động trên biển khẩn trương tìm nơi tránh trú bão an toàn.
Theo đó, khu vực biển Hoàng Sa có 11 tàu với hơn 70 lao động, khu vực biển Trường Sa có 82 tàu với gần 3.000 lao động, số tàu đang di chuyển vào bờ là 5 tàu với hơn 40 lao động.
Sau khi nhận được thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đã mạnh lên thành bão số 6, tỉnh Quảng Nam vẫn liên tục thông tin về hướng đi.
Diễn biến của cơn bão để các tàu chủ động tìm nơi tránh trú an toàn nhằm hạn chế thiệt hại và bảo đảm an toàn tính mạng cho ngư dân.
Đồng thời bộ đội biên phòng tỉnh theo dõi bắn pháo hiệu để cảnh báo tàu thuyền.
Cũng tại Quảng Nam, sáng nay lực lượng chức năng của tỉnh đã tìm được thi thể ba người bị nước lũ cuốn trôi, trong đó có hai vợ chồng đi đám cưới về và một người từ thành phố Đà Nẵng về thăm quê bị lật thuyền.
Nhận được tin báo, Công an huyện Đại Lộc phối hợp cùng cơ quan chức năng tổ chức tìm kiếm và đã tìm được thi thể hai vợ chồng nạn nhân tại cánh đồng cách khu vực nước lũ tràn qua chừng 50 m.
Ngoài ra, trong sáng nay, một người đàn ông 61 tuổi ngụ tại thành phố Đà Nẵng về thăm mẹ ở phường An Phú, thành phố Tam Kỳ cũng bị lật thuyền tử vong.
Mưa to trong những ngày qua cũng khiến hàng nghìn ngôi nhà của người dân trên tuyến biên giới tỉnh Quảng Bình bị ngập.
Sâu và cô lập trong lũ lớn, hiện nước lũ đang rút dần, đời sống của bà con, nhất là đồng bào dân tộc đang gặp nhiều khó khăn do thiếu lương thực và nước sạch.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã cử hàng trăm cán bộ chiến sĩ cắm chốt địa bàn giúp người dân vùng biên giới khắc phục hậu quả của thiên tai.
Hiện ở Quảng Bình vẫn có mưa to, nước lũ đang rút nhưng khá chậm.
Ở các xã biên giới miền núi như Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, Thượng Hóa, Tân Hóa, huyện Minh Hóa, lũ vẫn ngập hơn 5 mét.
Hàng ngàn ngôi nhà vẫn bị ngập sâu trong nước lũ, khó khăn nhất của bà con nhân dân bây giờ là lương thực và nước uống.
To gió lớn vừa rồi thì đồn Làng Mô thì xuống giúp đỡ trong gia đình, lớp lại dạy việc đồ cầm tôn đồ xuống lớp dạy việc đồ trong gia đình nên chi vợ chồng chúng tôi cũng xin cảm ơn.
Với phương châm nước rút đến đâu khắc phục đến đó, lực lượng bộ đội biên phòng cùng bà con tổ chức dọn dẹp vệ sinh, xử lý nguồn nước, sửa sang nhà cửa để bảo đảm sinh hoạt.
Diễn biến phức tạp của mưa lũ, đơn vị đã chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tuyên truyền cho người dân, triển khai lực lượng giúp dân phòng chống nhà cửa, vận chuyển vật chất đồ đạc về vị trí an toàn.

Hiện ở Quảng Bình trời vẫn mưa to do ảnh hưởng của cơn bão số 6, dự kiến sẽ xảy ra lũ chồng lũ, đời sống người dân vùng ngập lụt ở vùng biên giới tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình bố trí lực lượng bám chặt địa bàn 24 trên 24 giờ và tổ chức các hoạt động hỗ trợ người dân để vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.